Chắc chắn là người dân sẽ không bao giờ tiếc tiền của để có thể dâng sao giải hạn.
Để với cái mong muốn là sẽ bớt đi những cái rủi ro cho bản thân mình trong một năm mới, đúng không ạ?
Vậy thì liệu có phải là người dân đang bị lừa gạt, đang bị lợi dụng không ạ?
Trước hết là nói về cái những sao xấu như La Hầu, Kế Đô hay Thái Bạch, những sao ấy.
Thì theo quan niệm của người ta, những sao ấy có thể nó đem đến những cái tai ách.
Cho cái người bị cái sao đó chiếu mệnh trong cái năm ấy, năm nào đó.
Hay cụ thể năm nay là năm 19.
Đối với người đi làm cái việc đó, tự tự tự úm mình, người ta không tin vào bản thân mình.
Không tin vào cuộc sống.
Cho người ta phải nhờ vào cái sức mạnh của thần thánh để giúp cho người ta vượt qua những cái tai ách đó.
Đấy là phía cái người đi dâng sao giải hạn.
Còn cái người giải hạn cho người khác, cái điều ấy tôi mới cho là cái điều vấn đề chúng ta cần quan tâm.
Vấn đề quan tâm ở hai mặt là những người ấy.
chính là những người đã vượt qua những cái tình huống của người ta
Thần thánh, đã lợi dụng cái tâm lý của người bị sao xấu chiếu mệnh ấy để mà làm cái việc dâng giao giải hạn.
Chúng ta thấy ở trên các phương tiện thông tin đại chúng nói rằng là chỗ này chỗ kia thu tiền và thu rất nhiều, rất nhiều, rất nhiều người thu tiền.
Vậy chẳng qua là họ đã làm cái việc là nhân cái điều đó để mà buôn thần bán thánh, để mà thu tiền của người dân và làm lợi cho họ.
Làm lợi cho họ.
Chứ họ ở đây có thể làm lợi cho cái cơ sở thờ tự đó, thí dụ như nhà chùa.
Và chúng ta cũng biết rất nhiều chùa đã thu được rất nhiều tiền sau những cái đợt dâng giao giải hạn này.
Hoặc là ở cái địa phương có những cơ sở thừa tự cũng có thể là tung hô lên rằng là ở chỗ tôi thần thánh thiêng lắm, cho nên là ai đến đây dâng sao giải hạn đều được giải hạn.
Và như vậy họ cũng có cái cơ hội để họ tích lũy cho họ, họ tạo ra một cái nguồn thu nhập cho địa phương của họ.
Những cái người đó lại kết hợp với những người có chức có quyền nào đó.
Bởi vì chúng ta cũng thấy rằng là rất nhiều cái cơ sở thờ tự, rất nhiều người có chức có quyền thường đến thăm thú, vừa là quảng bá cho cái nơi thờ tự đó.
Nhưng đúng đồng thời là hình như có cái gì đó, có cái động thái như là bảo kê cho cái những ngôi chùa đó.
Vì những ngôi chùa đều đưa ra cái biển ông A, ông B đã từng đến thăm chỗ này.
Tức là chỗ này nó phải thiêng thì ông mới đến thăm.
Và như vậy thì lại là một cái cớ và cũng là một cái sự, tôi gọi là đấy là một sự đầu tiêu, hay tôi gọi là một sự bảo kê cho cái hoạt động dâng sao giải hạn này.
Thậm chí cả những người tu hành, kể cả những người buôn thần bán thánh và thậm chí kể cả những quan chức tiêu cực đã cố kết lại với nhau để làm cái việc lừa gạt đấy.
Tất nhiên họ không công khai, họ không có văn bản, không có tổ chức.
Nhưng mà vô tình những cái hành vi của họ, thực hành cái hành vi đó, nó tạo nên một cái sự lừa gạt đối với xã hội.
Xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức về những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn, ngôi chùa là nơi để chúng sinh tìm đến bản thể của mình, làm điều thiện trên nền tảng trí tuệ Phật.
Chứ không phải đến chùa để tìm sự vô lý, mê tín dị đoan, nhảm nhí hay là lừa dối chính bản thân mình.
Và thông qua chương trình ngày hôm nay, chúng tôi mong muốn mỗi người hãy sáng tỏ, thông tường để không bị lợi dụng.
Để tâm sáng, lòng an yên, tự tin vào bản thân mình vì một ngày mai tươi sáng hơn.
Và đến đây, chuyên mục Cùng dòng chảy báo chí cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị đến với những thông tin về tình hình thời tiết.
Thưa quý vị, mặc dù bây giờ mới chỉ là nửa cuối của tháng 2 thôi.
Thế nhưng miền Bắc đã có những ngày nắng như là mùa hè.
Điển hình như ngày hôm qua, nắng liên tục nên tại thủ đô Hà Nội và một số nơi khác như là Ninh Bình, Hòa Bình hay là Nam Định.
Mức nhiệt đã tăng lên và đạt ở mức là 30 cho đến 31 độ C.
Ở lâu ngoài trời thì quý vị sẽ cảm thấy khá nóng.
Và dự báo là trạng thái nắng nhiều và nóng sẽ còn duy trì ở miền Bắc trong ngày hôm nay và ngày mai.
Tuy nhiên, trái với mức nhiệt ban ngày cao như vậy.
Thì vào ban đêm nhiệt độ giảm xuống từ 7 đến 8 độ C.
Khiến cho chúng ta khi ra ngoài đường thì vẫn có cảm giác se lạnh.
Thời tiết liên tục có sự thay đổi như vậy khiến cho nhiều người cảm thấy khó chịu và mệt mỏi trong những ngày nắng như thế này.
Nếu ở lâu ngoài nắng thì chúng ta dễ bị đau.
Đầu, chóng mặt và những ai có hệ miễn dịch kém thì dễ bị cảm cúm hay là sổ mũi.
Và quý vị lưu ý là chúng ta cần phải sử dụng các biện pháp tránh nắng khi di chuyển, đặc biệt với trẻ nhỏ.
Trong thời điểm này thì bà con nông dân tại khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Cũng cần phải hết sức lưu ý tới lịch lấy nước phục vụ gieo cấy lúa cho vụ đông xuân.
Đợt 3 và cũng là đợt cuối cùng lấy nước sẽ kết thúc vào 24 h ngày 22 tháng 2.
Vì vậy bà con cần phải chủ động trữ nước vào các khu trũng và hệ thống kênh mương để đảm bảo đủ lượng nước tưới tiêu.
Chuyển xuống khu vực phía Nam, thưa quý vị và các bạn.
Nam Bộ đang bước vào cao điểm của mùa khô và hôm nay thì trời tiếp tục ít mây, nắng chói chang từ sáng.
Nhiệt độ theo đó cũng tăng lên rất nhanh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì vào lúc 7 giờ nhiệt độ vào khoảng 26 độ C.
Vào 11 giờ thì nhiệt độ tăng lên mức 31 độ C và cao nhất là 33 độ C vào tầm đầu giờ chiều.
Người dân khu vực này thì cũng cần hết sức lưu ý.
Đó là mực nước sông Cửu Long và sông Sài Gòn sẽ tiếp tục lên theo chiều.
Và có khả năng là đạt mức cao nhất vào ngày 21, 22 tháng 2.
Các trạm hạ lưu ở mức báo động 1, sông Sài Gòn tại Phú An lên mức báo động 2, báo động 3 và trên báo động 3.
Cảnh báo là nguy cơ xảy ra ngập lụt ở các vùng trũng thấp thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Và sau đây mời quý vị đến với dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Các bệnh lây truyền qua đường tình dục xuất hiện với tỷ lệ cao hơn trong cộng đồng, dẫn đến tắc vòi trứng, giảm chất lượng tinh trùng, rối loạn khả năng sinh sản.
Việc sinh hoạt tình dục sớm và quan hệ với nhiều bạn tình ngày càng phổ biến và càng làm tăng nguy cơ mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục và nguy cơ dẫn đến hiếm muộn.
Một biến chứng lâu dài và rất thường gặp của nạo phá thai hiện nay là hiếm muộn, vô sinh.
Rất nhiều phụ nữ sau vài lần nạo thai đã bị vô sinh do tắc vòi trứng hoặc viêm dính buồng tử cung.
Tiêu cực cùng với những thói quen sinh hoạt thiếu lành mạnh đang là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến hiện tượng vô sinh hiếm muộn. Và xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi phần tư vấn của bác sĩ ngay sau đây. Đối với những bạn trong cái độ tuổi sinh sản, thứ nhất là mình phải thực hiện chế độ ăn uống sinh hoạt điều độ, chế độ tập luyện thể dục thể thao, vừa nâng cao sức khỏe cho bản thân mình lại vừa nâng cao được cả sức khỏe sinh sản.
Chế độ sinh hoạt lành mạnh, hạn chế rượu bia, hạn chế thuốc lá, hạn chế cái tình trạng thức khuya.
Thế rồi cái chế độ ăn uống đảm bảo các cái chất dinh dưỡng đầy đủ là một trong những yếu tố tiên quyết tác động vào cái quá trình sinh sản của mình sau này.
Thứ hai nữa là trong những trường hợp mà chuẩn bị kết hôn.
Thì chúng ta cũng nên kiểm tra sức khỏe tiền hôn nhân để mình chuẩn bị tâm thế cũng như là tâm lý của mình, để làm sao sau này mình quá trình mình kết hôn rồi, mình có em bé và luôn luôn là sống trong cái tâm trạng thoải mái và vui vẻ nhất.
Còn đối với những cặp mà đã hiếm muộn tức là gì?
Sau một năm kết hôn mà mình vẫn chưa có em bé thì mình nên đi càng sớm khám hiếm muộn càng sớm càng tốt.
Tại vì khi đi khám sớm thì mình sẽ phát hiện ra các nguyên nhân, mình có cái định hướng điều trị sớm thì cái hiệu quả cao hơn rất nhiều.
Tại vì cái chất lượng cuối cùng.
Nó phụ thuộc vào độ tuổi của người phụ nữ, độ tuổi sinh đẻ của mình.
Vì tuổi càng trẻ thì cái cơ hội thành công càng cao, đồng thời cái quá trình điều trị nó càng đỡ tốn kém.
Khi tuổi trẻ thì trong quá trình dùng thuốc chúng tôi dùng liều thuốc thấp thì cái chi phí nó sẽ đỡ đi rất là nhiều.
Thứ hai nữa là trong quá trình mà điều trị thì làm sao đấy cho tâm lý nó thật thoải mái nhất.
Các bác sĩ đã cố gắng để tạo ra một cái môi trường, tạo ra một cái tâm lý cho bệnh nhân thoải mái.
Thì mình cũng cố gắng tránh những cái áp lực.
Để tăng cái cơ hội thành công của mình.
Tại vì tư tưởng thoải mái, tâm lý thoải mái cũng là một trong những yếu tố để tăng cái tỷ lệ thành công.
Vâng, thưa quý vị, bệnh cúm theo mùa hay còn gọi là bệnh cúm là một bệnh truyền nhiễm cấp tính.
Với các triệu chứng như là sốt hay là đau đầu, đau cơ, mệt mỏi, sổ mũi, đau họng và ho.
Và thời điểm giao mùa hiện nay chính là lúc mà cao điểm của mùa dịch.
Vậy làm thế nào để phòng chống cúm mùa một cách hiệu quả?
Thì ngay bây giờ mà xin mời quý vị cùng đến.
Với biên tập viên Nam Hà trong Có thể bạn quan tâm.
Chị Nam Hà.
Vâng, bây giờ là lúc giao mùa và là đang cao điểm của dịch cúm đúng không ạ?
Và chị Bích Liên hay không?
Cúm mùa thì lây nhiễm, khả năng lây nhiễm rất là cao.
Và nó thường là thông qua đường hô hấp, qua các cái giọt nước bọt hoặc là dịch tiết mũi họng khi mà ho khạc chẳng hạn.
Chính vì vậy mà chúng tôi sẽ đưa ra cho quý vị và các bạn một số những cái lưu ý.
Để có thể bảo vệ sức khỏe của mình trong thời tiết giao mùa nguy cơ cao mắc các bệnh cúm như thế hiện nay.
Đó là thứ nhất là quý vị cần đảm bảo vệ sinh cá nhân, che miệng khi hắt hơi.
Thường xuyên rửa tay với xà phòng, vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng nước muối.
Cần giữ ấm cơ thể, ăn uống đủ chất để nâng cao thể trạng.
Nên tiêm vaccine cúm mùa để phòng bệnh.
Hạn chế tiếp xúc với bệnh nhân cúm hoặc là các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh khi không cần thiết.
Và khi có những triệu chứng ho, sốt, sổ mũi, đau đầu, mệt mỏi.
Thì cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và xử trí kịp thời.
Bên cạnh đó thì việc bổ sung thường xuyên những thực phẩm giàu vitamin C là điều hết sức cần thiết.
Bởi vì vitamin C thì sẽ giúp cho quý vị và các bạn có thể tăng được sức đề kháng miễn dịch.
Và quý vị cũng nên hạn chế sử dụng các loại thực phẩm, đồ ăn, nước uống chứa nhiều đường.
Cung cấp đủ lượng nước cho cơ thể và luyện tập thể thao thường xuyên.
Và đừng quên tiêm phòng vaccine, nhất là đối với những người trong nhóm nguy cơ cao.
Như là những người trên 50 tuổi, các nhân viên y tế và một số người bị một số bệnh mãn tính.
Và thông tin tiếp theo thì liên quan tới kỳ thi tuyển sinh vào đại học năm 2019 của khối các trường quân đội.
Theo như dự thảo thông tư quy định chi tiết và hướng dẫn thực hiện công tác tuyển sinh.
Vào các trường trong quân đội năm 2019 mà Bộ Quốc phòng vừa mới đưa ra.
Thì có các tổ hợp môn xét tuyển như sau.
Tổ hợp xét tuyển A00 bao gồm các môn toán, lý, hóa.
Tổ hợp xét tuyển A01 gồm các môn toán, lý, tiếng Anh.
Tổ hợp xét tuyển B00 gồm các môn toán, hóa, sinh.
Tổ hợp xét tuyển C gồm các môn văn, sử, địa.
Tổ hợp xét tuyển D01 gồm các môn toán, văn, tiếng Anh.
Tổ hợp xét tuyển D02 gồm các môn toán, văn, tiếng Nga.
Tổ hợp xét tuyển D03 gồm các môn toán, văn, tiếng Pháp.
Và tổ hợp xét tuyển D04 bao gồm các môn toán, văn và tiếng Trung.
Về tỷ lệ chỉ tiêu tuyển sinh theo tổ hợp các môn xét tuyển.
Theo hai miền Bắc Nam hoặc là theo từng quân khu.
Ngoài ra, các trường đào tạo sĩ quan chuyên môn kỹ thuật bao gồm các học viện kỹ thuật quân sự.
Học viện Quân y, Khoa học Quân sự, Trường Đại học Văn hóa Nghệ thuật Quân đội.
Hệ đào tạo kỹ sư hàng không thuộc Học viện Phòng không Không quân.
Trường Sĩ quan Kỹ thuật Quân sự Vinhempic được tuyển thí sinh cả nam và nữ.
Mắc tật khúc xạ cận thị không quá là 3 đi ốp.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội đang mùa thay lá và trong thời tiết lý tưởng như thế này.
Thì chúng ta sẽ có thể ghi lại những bức hình để ghi lại khoảnh khắc này.
Và chúng tôi xin được đưa tới cho quý vị và các bạn một số những cái điểm đến thú vị.
Để có thể tận hưởng được những cảm giác này trong Hà Nội mùa thay lá.
Đó là tuyến phố Phan Đình Phùng, Lá Vàng Vương Kín.
Đây là địa điểm chụp hình quen thuộc của những nữ sinh thướt tha trong tà áo dài.
Phố Đinh Tiên Hoàng thêm cổ kính trầm ngâm trước những hàng lộc vừng lá úa.
Ngoài ra còn là những tán lá vàng rủ xuống mặt Hồ Gươm cổ kính.
Đặc sản của Hà Nội mỗi độ cuối tháng 2 đầu tháng 3 còn có màu phớt hồng của hoa ban.
Nhắc đến loài hoa của núi rừng được trồng tại thủ đô, người ta thường nghĩ đến những đoạn đường.
Đinh Tiên Hoàng, Bắc Sơn Hoàng Diệu, Nguyễn Du, Trương Hán Siêu, Điện Biên Phủ và Đường Thanh Niên.
Mỗi năm hoa chỉ nở vào thời điểm cuối tháng 2 đầu tháng 3.
Vì thế mà những người yêu hoa không hẹn mà gặp đều tranh thủ ghi lại những khoảnh khắc hoa nở rộ, khoe sắc rộn ràng nhất. Quý vị thân mến, Hà Nội đang mùa thay lá, dừng chân ở dưới những tán lá khi vàng khi đỏ và xen vào đó là một chút xanh non của lộc non mới nhú. Tôi nghĩ đó là một trải nghiệm vô cùng thú vị để chúng ta có thể.
Cảm nhận được thời tiết dễ chịu trong những ngày xuân như thế này.
Đi quá một chút về phía ngoại thành, đi qua cầu Long Biên hay là cầu Chương Dương.
Rồi xuôi theo triển đê dài ven dòng sông Cái thì chúng ta sẽ cùng đến với làng gốm Bát Tràng.
Điểm hẹn của Chào Ngày Mới sáng ngày hôm nay.
Vâng ạ, có lẽ là ai trong chúng ta thì cũng đã quá quen thuộc với tiếng tăm của gạch Bát Tràng ạ.
Và có một cái câu thơ thế này: ước gì anh lấy được nàng để anh mua gạch Bát Tràng về xây ạ.
Chuyến du xuân đến với Bát Tràng hôm nay thì quý vị sẽ được gặp những con người.
Được nghe những câu chuyện và được tận tay thử cảm giác làm gốm để cuối cùng là được chạm vào quá khứ.
Chạm vào hồn cốt tinh hoa của dân tộc, được nghe Cốm kể chuyện của mình.
Và chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay thì cũng xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Hà Nội, đất ngàn năm văn hiến với 36 phố phường xưa.
Cũng là phường nghề chuyên bán các sản phẩm thủ công truyền thống.
Nhiều làng nghề nổi tiếng gắn với lịch sử của Thăng Long, Hà Nội.
Nhưng trong quá trình phát triển của xã hội.
Nhiều làng nghề, phường nghề bị mai một hoặc dần dần thu hẹp lại.
Riêng Bát Tràng, một làng cổ nằm ngoài bãi đê sông Hồng.
Kể từ khi mang tên Bạch Thổ đến nay vẫn luôn được người trong và ngoài nước biết đến.
Với những sản phẩm gốm nổi tiếng có hơn 700 năm lịch sử.
Các họa tiết hoa văn thì đại đa số là các cái sản phẩm được đưa các họa tiết hoa văn cổ.
Của các cái thời kỳ.
Đinh Lê Lý Trần, các cái sản phẩm nó mang hồn cốt Việt Nam.
Từ một cái hòn đất vô tri vô giác và để làm ra một cái sản phẩm tinh xảo.
Thì quả thật em nghĩ.
Đây là một cái điều rất là khó.
Đúng như các cụ vừa nói, tinh hoa từ đất và tinh xảo từ người.